Tối 30 tháng 4, tại thành phố Hải Phòng đã diễn ra chương trình khai mạc Liên hoan du lịch Đồ Sơn năm 2024.
Điểm đến bốn mùa, mở đầu cho mùa du lịch hè sôi động.
Không chỉ giàu tiềm năng tự nhiên, Đồ Sơn là vùng đất giàu bản sắc văn hóa.
Nơi đây có những địa chỉ đỏ gắn với những sự kiện lịch sử hào hùng trong công cuộc đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Đó là những lễ hội truyền thống đậm đà bản sắc văn hóa miền biển như lễ hội đảo Dấu, lễ hội chọi trâu truyền thống.
Bến K15, nơi xuất phát của những con tàu không số làm nên con đường Hồ Chí Minh trên biển huyền thoại.
Đến với Đồ Sơn, du khách không chỉ được cảm nhận vẻ đẹp muôn màu sắc của tự nhiên.
Hòa mình đồng điệu cùng nhịp thở của thiên nhiên, mà còn được tận hưởng không gian lý tưởng.
Hài hòa của biển cả và núi rừng, những vẻ đẹp tiềm ẩn và sự đa dạng của các hệ sinh thái rừng và biển.